Kính thưa quý vị, mới đây Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã cảnh báo tình trạng một số nhóm trên mạng xã hội.
Lấy danh nghĩa là hội đồng hương, chuyến xe nghĩa tình của các tỉnh để lừa gạt người dân đang có nhu cầu cấp thiết được về quê.
Và trước tình hình trên, lực lượng chức năng tại các chốt cửa ngõ đã tăng cường kiểm tra, kết hợp các biện pháp.
Nghiệp vụ kịp thời xử lý để đảm bảo an toàn cho người dân đi và đến thành phố.
Ghi nhận tại các chốt kiểm soát ra vào cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh.
Sau nửa tháng thành phố áp dụng nới lỏng giãn cách xã hội.
Đến hôm nay vẫn còn người dân về quê và có cả người trở lại thành phố.
Chính vì vậy, lực lượng tại các chốt kiểm soát phải linh hoạt kiểm tra.
Đối với từng trường hợp trong thời điểm thành phố nới lỏng giãn cách xã hội.

đến hôm nay vẫn còn người dân về quê và có cả người trở lại thành phố
chính vì vậy lực lượng tại các chốt kiểm soát ra vào cửa ngõ tp hcm

đến hôm nay vẫn còn người dân về quê và có cả người trở lại thành phố
Trong tình hình này thì chúng tôi cũng đã tiếp tục phối hợp cùng với các lực lượng tuyến đầu.
Chốt chặn ở các tuyến đường chính giáp ranh giữa các tỉnh giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh.
Để mà tiếp tục là kiểm soát người phương tiện giao thông, hạn chế lưu thông.
Các trường hợp mà đảm bảo theo đúng tiêu chuẩn, đúng quy định.
Không phải là tất cả những người đều được phép tham gia giao thông trên tuyến.
Vừa thực hiện công tác chống dịch nhưng mà vừa phải đảm bảo về phát triển kinh tế xã hội.
Để phù hợp với tình hình mới trong cái giai đoạn hiện nay.
Trong thời gian qua, các chốt cửa ngõ tại tp hcm liên tục phát hiện nhiều vụ lợi dụng luồng xanh.
Để vận chuyển hàng lậu, hàng cấm và vận chuyển người ra vào vùng dịch trái phép.
Trước sự gia tăng phương tiện lưu thông trên đường khi người dân có nhu cầu đến tp hcm.
Cũng như từ thành phố đi về các tỉnh, cơ quan chức năng đã đưa ra cảnh báo.
Các đối tượng lấy danh nghĩa là hội đồng hương, chuyến xe nghĩa tình để lừa gạt người dân.
Nhằm lấy thông tin cá nhân và yêu cầu chuyển khoản một số tiền.
Vì vậy, lực lượng công an sẽ tăng cường kiểm tra tất cả phương tiện.
Đồng thời kết hợp các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện các đối tượng lợi dụng.
Nhu cầu đi lại của người dân để thực hiện hành vi trái pháp luật.
Chúng tôi cũng dự báo tình hình trước cái bọn lợi dụng các phương tiện giao thông vận tải.
Có mã QR luồng xanh và cái xe khách để là tổ chức thu tiền bà con để về quê trái phép.
Chúng tôi tăng cường công tác tuần tra kiểm soát ở tại các chốt kiểm tra.
Và cũng như các chốt lưu động tại 12 chốt kiểm soát.
Chúng tôi bố trí lực lượng cảnh sát giao thông của thành phố.
Rồi cảnh sát giao thông của Cục Cảnh sát giao thông Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát hình sự của Bộ Công an.
Lực lượng cảnh sát cơ động của Bộ Công an và công an địa phương.
Chúng tôi kiểm soát chặt những phương tiện vào ra theo các quy định của Ủy ban nhân dân thành phố quy định.
Nhằm phòng tránh dịch lây lan dịch bệnh và phát hiện được tội phạm.
Xảy ra lợi dụng cái việc giao thông vận tải để.
Thành phố bước sang giai đoạn nới lỏng giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn không được chủ quan.
Mà phải luôn thực hiện nghiêm công tác phòng chống kiểm soát dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có bộ tiêu chí gửi cho năm tỉnh thành lân cận.
Theo đó, người dân đang cư trú ở thành phố có nhu cầu về quê.
Phải thông qua sự sắp xếp từ chính quyền địa phương.
Còn đối với những công dân, người dân muốn quay lại thành phố Hồ Chí Minh.
Cần thực hiện theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Và đáp ứng đủ các yêu cầu về phòng chống dịch.
Của Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Hồ Chí Minh.